hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Bốn bị can gồm Nguyễn Tiến Thành, nguyên giám đốc Ban Quản lý Dự án đường cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi.
Hà Văn Bình, nguyên giám đốc gói thầu số 7, Ban Quản lý Dự án đường cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi.
Phạm Đình Phú, Phó Tổng Giám đốc Công ty Phương Thành, Giám đốc Ban điều hành gói thầu số 5.
Và Nguyễn Thành An, thành viên Cienco 1, phó giám đốc ban điều hành gói thầu số 7.
Các đối tượng trên đã có hành vi sai phạm gây thiệt hại trong quá trình thi công nghiệm thu dự án đường cao tốc Đà Nẵng - Quảng Ngãi.
Vào ngày 14 tháng 11, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã phê chuẩn các quyết định tố tụng nêu trên.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tống đạt, triển khai thực hiện đúng quy định của Bộ Luật Tố tụng Hình sự.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục khẩn trương điều tra mở rộng vụ án, củng cố tài liệu chứng cứ.
Để làm rõ hành vi phạm tội của các bị can đã khởi tố, hành vi của các đối tượng có liên quan.
Xác minh tài sản để thu hồi, kê biên triệt để theo đúng quy định của pháp luật.
Liên quan đến vụ cưỡng chế di rời 7 hộ dân nuôi trồng thủy sản trái phép.
Trong khu vực cảng Vạn Hoa, huyện Vân Đồn vào ngày 14 tháng 11 tại địa bàn xã Vạn Yên.
Lãnh đạo tỉnh Quảng Ninh đang chỉ đạo công an tỉnh, ubnd huyện Vân Đồn kiểm tra, điều tra và xử lý nghiêm những người dân chống đối.
Ném bom xăng khiến một số cán bộ bị thương.
Cụ thể, vào ngày 14 tháng 11 tại khu vực xã Vạn Yên, UBND huyện Vân Đồn và các lực lượng chức năng tổ chức cưỡng chế.
Đồng thời di rời 7 hộ dân đang nuôi trồng thủy sản trái phép trong khu vực cảng Vạn Hoa.
Và đây là khu vực do lực lượng quân đội quản lý.
Trong quá trình triển khai, 6 hộ dân tự nguyện di rời ngay trong ngày 14 tháng 11.
Chỉ có duy nhất hộ của ông Nguyễn Văn Tiến cản trở chống đối quyết liệt.
Đỉnh điểm, hộ dân này ném bom xăng tự chế vào lực lượng khiến nhiều cán bộ bị bỏng nặng.
Sau đó lực lượng chức năng kịp thời khống chế bắt giữ.
Sau khi sàng lọc đã tạm giữ hình sự một số người để xử lý theo quy định.
Ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Phối hợp cùng các đơn vị có liên quan truy tìm Nguyễn Trường Quân, 28 tuổi, là người tại địa phương.
Để điều tra làm rõ về cái chết của hai cháu bé 2 tuổi và một cháu bé 9 tháng tuổi.
Chính là con của người đàn ông này.
Trước đó vào chiều ngày 13 tháng 11, Quân đã đưa hai con từ quê ở huyện Xuyên Mộc xuống thành phố Vũng Tàu.
Cho đến trưa ngày hôm sau, người đàn ông này đã đưa các con xuống biển khiến cả hai tử vong do ngạt nước.
Sau đó Quân vớt thi thể của hai con đặt lên một mỏm đá.
Qua mạng xã hội, Quân nhắn tin nhờ người thân đến bãi trước Vũng Tàu tại phường 2 thành phố Vũng Tàu.
Để đưa xác các con về nhà.
Qua tin nhắn, Quân kể đã đưa hai con đi tự tử.
Tuy nhiên người đàn ông này không chết.
Sau khi con tử vong, Quân nhắn tin xin lỗi gia đình.
Và vụ việc đang được cơ quan công an điều tra làm rõ.
Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã mở phiên tòa sơ thẩm lưu động.
Đưa bị cáo Tô Thanh Lân quê ở Hậu Giang, tạm trú tại phường Lộc Phát, thành phố Bảo Lộc.
Ra xét xử về tội giết người.
Nạn nhân trong vụ án này là chị Nguyễn Thị Nga, chính là vợ của bị cáo.
Theo cáo trạng vào ngày 29 tháng 6 năm 2019.
Giữa Lân và vợ xảy ra cãi vã.
Lân đã lấy dao đâm liên tiếp vào chị Nga.
Gây án xong, Lân chở con gái đến nhà bố mẹ vợ.
Và báo cho người nhà nạn nhân biết mình vừa giết vợ.
Rồi đến công an phường Lộc Phát đầu thú.
Tại phiên tòa, Lân đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Đồng thời tỏ ra ăn năn hối hận trước hành vi phạm tội.
Gia đình người bị hại cũng đã xin hội đồng xét xử giảm án cho Lân.
Để bị cáo sớm trở về và nuôi dạy con cái.
Tòa nhân dân tỉnh Lâm Đồng tuyên phạt bị cáo Lân 18 năm tù về tội giết người.
Sau khi tiến hành đột kích ba tụ điểm ăn chơi thác loạn thâu đêm.
Trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột vào rạng sáng ngày 3 tháng 11.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố 4 đối tượng.
Về hành vi mua bán ma túy trong vụ việc này.
Các đối tượng là Hoàng Minh Tuấn, trú tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Cao Xuân Phú chú tại huyện Crong Năng, tỉnh Đắk Lắc.
Và Lê Văn Hoàng cùng chú tại huyện Crono, tỉnh Đắk Nông.
Trước đó, dạng sáng ngày 3 tháng 11.
Giám đốc Công an tỉnh Đắk Lắk đã chỉ huy 300 cán bộ chiến sĩ.
Chia thành nhiều cánh quân, đồng loạt đột kích ba tụ điểm vui chơi.
Gồm quán bar G9, quán Coco Beer và quán karaoke The Bell.
Cùng ở thành phố Buôn Ma Thuột.
Sau khi kiểm tra 418 thanh niên trong cả ba quán.
Thì có 88 thanh niên cả nam lẫn nữ dương tính với chất ma túy.
Vụ việc sau đó đã được chuyển giao cho công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định.
Chỉ đến khi chủ hụi tuyên bố vỡ hụi.
Thì hàng chục người tham gia chơi hụi mới vỡ lẽ.
Mình đã bị chiếm đoạt số tiền lên tới gần 2 tỷ đồng.
Vụ án vừa được Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đưa ra xét xử.
Và tuyên phạt đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Nguyễn Thị Tươi, 39 tuổi, trú tại phường An Bình, thành phố Rạch Giá.
Với mức án là 7 năm tù giam.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát.
Trong thời gian làm chủ hụi từ năm 2014 cho đến tháng 3 năm 2018.
Tươi đã mở ra 5 dây hụi từ 1 cho đến 5 triệu đồng.
Sau đó nảy sinh ý định gian dối chiếm đoạt tiền của nhiều hụi viên.
Bằng cách là tự ý thay mặt hụi viên lấy hụi, mua bán hụi.
Số tiền chiếm đoạt được Tươi dùng để bù cho các dây hụi trước đó.
Bị những hụi viên khác không chi trả.
Cho đến ngày 28 tháng 3 năm 2000.
Tươi tuyên bố vỡ hụi và chiếm đoạt của hàng chục hụi viên.
Số tiền trên 1,7 tỷ đồng.
Trong quá trình bị bắt, bị cáo Tươi đã khắc phục hậu quả hơn 680 triệu đồng.
Ngoài mức án đã tuyên, hội đồng xét xử buộc Tươi phải trả lại số tiền còn lại cho các nạn nhân.
Một nhóm trộm cắp liên tỉnh chỉ nhắm đến loại xe máy Honda SH đắt tiền.
Vừa bị đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk điều tra làm rõ.
Để xử lý và cùng nhiều tăng vật.
Các đối tượng là Lưu Văn Điệp, Nguyễn Văn Linh, Phan Duy Khánh.
Đặng Thế Tùng cùng ở tỉnh Lâm Đồng.
Uông Văn Khanh chú tỉnh Bình Dương.
Và Võ Tăng Minh Đức trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Nhóm này do Lưu Văn Điệp cầm đầu.
Bước đầu đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột đã làm rõ.
Từ đầu năm cho đến nay, nhóm này đã lấy cắp 12 chiếc xe máy SH của người dân.
Với tổng giá trị trên 1,1 tỷ đồng.
Ngoài ra, các đối tượng còn khai nhận đã thực hiện trót lọt hàng chục vụ trộm cắp khác.
Ở các tỉnh Lâm Đồng, Gia Lai và Đắk Nông.
Và hiện đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Đang phối hợp với công an các tỉnh mở rộng điều tra xử lý nhóm đối tượng.
Có khuôn viên rộng, nhiều cơ sở vật chất có giá trị, lại đông người ra vào.
Thế nhưng số lượng bảo vệ còn hạn chế.
Chính đặc điểm này của hầu hết các cơ quan công sở đã biến nơi đây.
Trở thành mục tiêu của tội phạm trộm cắp luôn nhắm đến, nhất là các bệnh viện.
Mới đây tại thành phố Nam Định, lợi dụng đêm tối vắng người.
Một đối tượng đã đột nhập khu nhà của các cán bộ.
Y bác sĩ, bệnh viện nhi lấy đi nhiều tài sản có giá trị.
Quan sát một ô cửa gió để mở tại khu vực phòng kế hoạch tổng hợp Bệnh viện Nhi Nam Định.
Đối tượng Cù Anh Tuấn chờ đêm xuống, đột nhập vào khu vực này.
Trèo qua cửa gió vào phòng lục lọi lấy trộm tài sản.
Đầu tiên là anh đột nhập vào phòng kế hoạch tổng hợp theo lối nào? Em đột nhập theo lối cửa chính bên trên, cửa mở Gió bên trên. gió này. Ban đầu anh phát hiện là cửa này mở. Cửa này mở. Cửa này mở. Vâng. Anh trèo lên bằng cách nào? Em trèo lên.
anh đột nhập theo đối cửa chính bên trên
cửa mở gió bên trên

cửa mở gió bên trên
cửa mở gió bên trên
Này có được khóa không?
Dạ không, là có khóa.
Khóa. Vâng. Anh mở khóa bằng.
Nào.
Giật. Vâng. Giật bằng hai tay hay giật như nào? Giật bằng hai tay ạ. Cầm một tay kéo, một tay đẩy ra. Anh kéo thử ra. Rồi. Tại ngăn tủ này là trộm cắp được tài sản gì? Là trong này.
Có 2,9 triệu.
Theo lời khai của Cù Anh Tuấn.
Đối tượng lựa chọn bệnh viện để hoạt động trộm cắp tài sản.
Vì nơi đây luôn đông người ra vào.
Tuấn dễ dàng trà trộn.
Để ra tay trộm cắp.
Ngoài ra, tại khu vực phòng nghỉ của các cán bộ y tế.
Cũng có sơ hở.
Không có người trong phòng cũng không khóa cửa.
Ngay lập tức, Tuấn đã đột nhập lục ngăn tủ.
Lấy đi một máy tính xách tay.
giấu vào trong áo và tẩu thoát khỏi hiện trường.
Theo nhận định của cơ quan công an.
Tình trạng các trụ sở cơ quan nhà nước.
Doanh nghiệp vẫn còn chủ quan, mất cảnh giác.
Trong việc đảm bảo an ninh an toàn.
Vẫn xảy ra khá phổ biến.
Qua nghiên cứu tình hình của các doanh nghiệp.
Thì thứ nhất là hiện nay.
Là cái lực lượng bảo vệ.
Của đa phần các cơ quan doanh nghiệp.
Tương đối mỏng, không đủ sức.
Nhiều đơn vị là sử dụng.
Lao động bảo vệ.
Những người mà hết tuổi lao động.
Cho nên là cái sức khỏe cũng hạn chế.
Không có đủ cái khả năng.
Để tuần tra kiểm soát bao quanh doanh nghiệp.
Hệ thống tường rào, hệ thống chiếu sáng.
Của các cơ quan doanh nghiệp.
Không đảm bảo.
Và đặc biệt nữa là.
Chúng tôi đã kiểm tra.
Một số cơ quan doanh nghiệp trên địa bàn thành phố.
Thì phần lớn là.
Cửa ra vào, cửa sổ.
Đều là cửa kính khung nhôm.
Đấy không có giá trị để là bảo vệ tài sản.
Mà chỉ có giá trị là tác dụng là chắn gió.
Bởi vậy cho nên là đây là cái sơ hở rất lớn.
Để cho kẻ gian để có thể lợi dụng hoạt động phạm tội.
Đối với Bệnh viện Nhi Nam Định.
Ngay sau khi sự việc xảy ra.
Đã phối hợp chặt chẽ với cơ quan công an.
Thành phố Nam Định.
Cung cấp thông tin để các trinh sát tiến hành.
Điều tra truy xét đối tượng gây án.
Đồng thời bệnh viện cũng tiến hành.
Hàng loạt các biện pháp nhằm thắt chặt an ninh an toàn.
Tại tất cả các khu vực bệnh viện.
Về phía bệnh viện.
Chúng tôi ngay sau đó.
Thì chúng tôi cũng rà soát lại.
Cái việc mà chúng ta làm thế nào.
Để cái an ninh trật tự nó tốt hơn.
Thế thì một mặt là chúng tôi cũng.
Cửa cửa mà cửa xếp sắt ấy.
Để mình bảo an toàn hơn.
Thế cái thứ hai nữa là cũng.
Kiểm tra lại toàn bộ hệ thống camera.
Của bệnh viện về độ nhạy.
Rồi là những cái dung lượng các thứ.
Để làm sao đảm bảo là có thể tốt nhất.
Cái thứ ba nữa là cũng.
Nhắc nhở anh chị em trong bệnh viện là.
Kiểm tra kỹ.
Những cái cửa giả trước khi ra vé.
Này, những tư trang cá nhân.
Tuyệt đối không được để lại ở cơ quan.
Để tránh trường hợp những trường hợp như xảy ra.
Mất mát mình không kiểm soát được.
Dự báo diễn biến tình hình tội phạm.
Thời điểm từ nay đến cuối năm sẽ có chiều hướng phức tạp.
Đặc biệt là tội phạm đột nhập.
Trộm cắp tài sản.
Công an thành phố Nam Định đã tăng cường tuần tra ban đêm.
Lập chốt an ninh, tăng cường quản lý địa bàn.
Đồng thời thông tin tuyên truyền.
Khuyến cáo đến các cơ quan, đơn vị, doanh nghiệp trên địa bàn.
Thực hiện tốt các biện pháp phòng ngừa.
Không để tội phạm có cơ hội hoạt động phạm tội.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục.
Lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an huyện Côn Đảo, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lê Thành Nhân.
Sinh năm 2002, hộ khẩu thường trú tại ấp Mỹ Phước 1.
Xã Mỹ Hòa, thị xã Bình Minh, tỉnh Vĩnh Long.
Về tội gây dối trật tự công cộng.
Đối tượng này có sẹo dài kích thước 3 cm x 1 cm trên đuôi mắt phải.
Cũng liên quan đến tội gây rối trật tự công cộng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Đỗ Việt Cường sinh năm 1985.
Hộ khẩu thường trú tại ấp Ông Trịnh.
Xã Tân Phước, thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Và đối tượng Nguyễn Tiến Dũng sinh năm 1990.
Hộ khẩu thường trú tại ấp Cát Tiên.
Xã Quang Trung, huyện An Lão, thành phố Hải Phòng.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Và 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phân thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.